Tại trụ sở Chính phủ, đồng chí Vương Đình Huệ, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng đã có buổi tiếp ông Park Bi Yang Gun.
Giám đốc công ty công nghệ Aliex Hàn Quốc đang có chuyến công tác và làm việc tại Việt Nam.
Hai bên bày tỏ mong muốn hợp tác hiệu quả trong việc xây dựng hạ tầng POS, máy chấp nhận thanh toán các giao dịch qua thẻ tại Việt Nam.
Ông Park Pyong Gun cho biết trong chuyến thăm làm việc tại Việt Nam lần này.
Công ty Alice đã ký hợp đồng hợp tác triển khai hạ tầng máy chấp nhận thanh toán qua thẻ, gọi tắt là POS.
Dùng chung với ngân hàng Vietinbank và ngân hàng Sacombank của Việt Nam.
Thời gian tới sẽ nâng cấp các tính năng mới áp dụng trên các dòng POS tiên tiến.
Góp phần thực hiện chủ trương và các giải pháp không dùng tiền mặt trong thanh toán của chính phủ Việt Nam.
Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ cho biết, Chính phủ Việt Nam đang triển khai đề án phát triển thanh toán không dùng tiền mặt.
Trong đó, giải pháp trọng tâm để thúc đẩy là tiêu chuẩn hóa thanh toán qua mã QR và hạ tầng POS dùng chung.
Phó Thủ tướng mong muốn công ty Alice sẽ phối hợp chặt chẽ với Ngân hàng Nhà nước.
Để góp phần hoàn thiện hệ sinh thái không dùng tiền mặt ở Việt Nam.